Ngày 2 tháng 10, Sở Công Thương tp hcm đã có văn bản hướng dẫn hoạt động giao nhận hàng hóa có sử dụng công nghệ kết nối với khách hàng.
Sở Công Thương yêu cầu có kết quả xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2 đối với các shipper trước khi đề nghị cập nhật danh sách shipper được phép hoạt động.
Kết quả xét nghiệm định kỳ theo hướng dẫn của cơ quan y tế phải được cập nhật ngay lên cơ sở dữ liệu dùng chung của thành phố.
Trường hợp có shipper dương tính với SARS-CoV-2 phải báo ngay với Sở Công Thương để tạm xóa dữ liệu shipper trên mục tra cứu nhân viên giao hàng, shipper.
Đồng thời tạm tắt ứng dụng của shipper trên hệ thống của doanh nghiệp.
Các shipper phải thực hiện nghiêm 5K, giữ khoảng cách tối thiểu 2 mét với người khác và thực hiện phương châm giao hàng không tiếp xúc.
Khuyến khích thanh toán không dùng tiền mặt.
Trường hợp sử dụng tiền mặt, yêu cầu shipper thực hiện như giao nhận hàng hóa.
Các shipper phải dung dịch khử khuẩn lên bao bì hàng hóa trước khi giao hoặc nhận.
Hàng hóa. Trường hợp sử dụng tiền mặt, yêu cầu shipper phun dung dịch khử khuẩn lên tiền như đối với hàng hóa.